Thưa quý vị, hiện nay, một trong những giải pháp tối ưu giúp doanh nghiệp đối phó với nạn hàng giả, hàng nhái trên thị trường.
Là áp dụng mã số, mã vạch vào quản lý hàng hóa.
Từ đó, doanh nghiệp sẽ tiết kiệm chi phí, kiểm soát tốt dòng tiền, chất lượng sản phẩm hàng hóa được công khai, minh bạch hơn.
Đối với các cơ quan quản lý và người tiêu dùng, chỉ cần sử dụng phần mềm quản lý mã vạch là có đầy đủ thông tin về tình trạng hợp lệ của mã vạch.
Cũng như về doanh nghiệp và sản phẩm hàng hóa do chính nhà sản xuất kê khai.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm thông tin về vấn đề này.
Mã số.
Mã vạch là một trong những công nghệ nhận dạng và thu thập dữ liệu tự động, được chế tạo và đưa vào sử dụng trên thế giới từ những năm thập kỷ 70 của thế kỷ 20.
Do yêu cầu phát triển sản xuất và kinh doanh thương mại, công nghệ mã số mã vạch ngày càng được nghiên cứu hoàn thiện, phát triển và được ứng dụng rộng rãi trong đa ngành kinh tế và trên toàn thế giới.
Nếu làm theo cách thanh toán thủ công như trước đây thì mất rất nhiều thời gian, thậm chí đôi khi còn gây ra nhầm lẫn.
Thời gian gần đây, nhiều cửa hàng tiện lợi đã áp dụng những đổi mới trong thủ tục thanh toán, đẩy nhanh thời gian mua hàng cho người dân bằng việc đưa vào sử dụng phần mềm đọc mã vạch trên bao bì sản phẩm cho các giao dịch. So với ngày trước là tôi đi mua hàng thì là.
Chủ cửa hàng cần phải ghi ra hóa đơn rồi bắt đầu mới cộng lại thì nói chung là rất là mất nhiều thời gian. Đấy, khi mà cửa hàng bây giờ là hiện đại rồi, các cửa hàng dùng cái máy tính tiền, đấy, tít mã vạch thì tôi cảm thấy rất là tiện lợi, nó rất là nhanh chóng.
Và khi tôi theo dõi nó cũng có list danh sách cả rồi đấy, thì tôi sẽ thấy rất là tiện lợi.
Giúp thời gian thanh toán của tôi nhanh hơn, tiện hơn và những cái khi mà tôi mua với số lượng lớn ấy thì cái khả năng chính xác và cái thời gian nó cũng nhanh hơn.
Không chỉ giúp tối ưu hóa thời gian cho người dân khi tiến hành giao dịch mua bán.
Việc triển khai ứng dụng thiết bị đọc mã vạch như thế này còn giúp các cửa hàng giảm sai sót khi nhập.
Số liệu hay báo cáo đơn hàng một cách chính xác hơn.
Mình kiểm soát được hàng hóa mình là về cái nguồn gốc xuất xứ và chất lượng.
Tất cả những hàng hóa mà khi có mã vạch là đã thông qua của cơ quan đo lường, tiêu chuẩn đo lường, họ đã cấp cho những cái sản phẩm đấy rồi.
Thì những sản phẩm đấy là đã thông qua được, đã đạt đáp ứng được cái chất lượng.
Thì khi đấy mình bán cho khách hàng, mình bán toàn bộ 100% những hàng đấy thì 100% những cái hàng đấy là những hàng có xuất xứ.
Nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, không sản xuất bằng thủ công và đã được chứng nhận về chất lượng, an toàn chất lượng rồi.
Khi mà sử dụng phần mềm này, thiết bị bán hàng này thì nó rất là tiện.
Khi mà có rất nhiều sản phẩm ở trong cửa hàng mình không thể nhớ nổi.
Nên là cái đấy rất là tiện.
Để mình có thể hỗ trợ mình về giá này, hàng tồn này, số lượng tiền mình bán ngày hôm nay.
Thì rồi còn phần mềm ý, thì là hỗ trợ mình về thêm cả cuối ngày mình phải chốt ca với người quản lý nữa.
Rất là tiện.
Câu chuyện mà chúng tôi vừa đề cập ở trên chỉ là một ví dụ rất nhỏ.
Minh chứng cho sự tiện lợi của việc sử dụng phần mềm quản lý mã vạch để kiểm tra thông tin hàng hóa.
Tuy nhiên, hiện trên thị trường có quá nhiều phần mềm đang được ứng dụng.
Khiến việc quản lý không được đồng bộ và chặt chẽ.
Đồng thời, người tiêu dùng khó nhận diện hàng hóa.
Trước thực tế này, mới đây Tổng cục Đo lường Chất lượng thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã công bố phần mềm quét mã vạch chính thống quản lý hàng hóa.
Đây là phần mềm chính thống của Việt Nam đầu tiên được công bố.
Scan and Check là phần mềm quét mã vạch chính thống.
Miễn phí trên điện thoại di động hệ điều hành Android và iOS.
Để quét kiểm tra tính hợp pháp của mã số mã vạch và thông tin chính hãng về xuất xứ.
Với các thuộc tính của hàng hóa gắn mã số mã vạch.
Đây là phần mềm quét mã số mã vạch chính thống của Việt Nam lần đầu tiên được công bố.
Với cơ quan quản lý thì nó sẽ giúp cho chúng ta có thể quản lý tốt được các doanh nghiệp.
Là thành viên của mã số mã vạch Việt Nam.
Giúp cho chúng ta quản lý tốt được về cái sử dụng, áp dụng mã số mã vạch của doanh nghiệp.
Với doanh nghiệp thì rõ ràng đây là một cái công cụ rất quan trọng.
Để cho những cái doanh nghiệp chân chính muốn cung cấp.
Muốn minh bạch thông tin sản phẩm hàng hóa của mình tới người tiêu dùng.
Cũng là một cái công cụ để bảo vệ cho doanh nghiệp.
Còn với người tiêu dùng thì rõ ràng là chúng ta có thể thấy là người tiêu dùng qua cái phần mềm này.
Thì có thể là có được cái thông tin một cách chính thức về cái sản phẩm hàng hóa.
Mà người tiêu dùng đang sở hữu hay đang có dự kiến muốn sử dụng.
Chúng tôi cũng có thể nói là cái phần mềm này thì nó có một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Trong cái việc cung cấp thông tin cho người tiêu dùng.
Khả năng nhanh chóng định vị và khoanh vùng sản phẩm có vấn đề, scan and check.
Còn hỗ trợ người sử dụng có chứng cứ để phát hiện và cảnh báo hàng giả đến cơ quan chức năng.
Bên cạnh đó, phần mềm này cũng bảo vệ doanh nghiệp đã đăng ký sử dụng mã số mã vạch GS1.
Với Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng, không bị ảnh hưởng tiêu cực.
Từ các phần mềm quét mã vạch không chính thống, bảo vệ được thương hiệu.
Quảng bá được hình ảnh của doanh nghiệp và sản phẩm ra thị trường trong và ngoài nước.
Tạo thuận lợi cho hoạt động quản lý, sản xuất, kinh doanh. Đây là một ứng dụng trên smartphone, hiện tại đã có mặt ở trên ứng dụng của Android và iOS. Thao tác này rất đơn giản, bạn lên các chợ ứng dụng của hệ điều hành Android và iOS, bạn gõ từ khóa là Scan and Check và download về. Khi các bạn đã cài đặt được phần mềm trên điện thoại của mình rồi thì phần tiếp theo đó là bạn bật ứng dụng nó lên. Khi bật ứng dụng nó lên thì nó sẽ có một cái mục, đó là mục quét sản phẩm, và đưa cái mã vạch mà bạn cần quét vào đúng khung hình của cái ứng dụng quét đó. Và khi đã đạt đủ điều kiện về độ khoảng cách, ánh sáng thì máy
Được biết, hiện phần mềm chỉ đang đáp ứng được mức độ cơ bản của người dùng.
Đó là tra cứu thông tin sản phẩm đã được kê khai trên hệ thống mã số mã vạch quốc gia.
Và tra cứu ra chủ sở hữu nhãn của sản phẩm.
Đó, đồng thời cho ra một số cảnh báo cơ bản, ví dụ như cảnh báo về sản phẩm.
Về chủ sở hữu của nhãn sản phẩm đó.
Đại diện lãnh đạo Tổng cục cho biết sẽ tiếp tục phát triển một số tính năng cơ bản tiếp theo.
Vì hiện tại Scan Check chỉ đưa ra những sản phẩm đăng ký tại Việt Nam.
Sắp tới sẽ là cả những sản phẩm đăng ký tại nước ngoài.
Đồng thời sẽ có những tính năng như là cảnh báo đối với người tiêu dùng.
Từ các cơ quan quản lý nhà nước và những chức năng như truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Trong việc triệu hồi nếu có vấn đề xảy ra.
Hiện Việt Nam có 23 doanh nghiệp được cấp mã số mã vạch.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào cũng cập nhật thông tin đầy đủ của sản phẩm.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng đến việc quản lý của các cơ quan chức năng.
Mà đối với người tiêu dùng thì không biết chắc chắn về nguồn gốc, xuất xứ sản phẩm mình mua.
Vì thế, việc xây dựng và công bố phần mềm sẽ góp phần hỗ trợ cơ quan quản lý.
Doanh nghiệp và người tiêu dùng thuận lợi hơn trong việc quản lý.
Cập nhật thông tin lưu thông, kiểm soát chất lượng hàng hóa.
Hy vọng thời gian tới, Scan Check sẽ khắc phục được một số nhược điểm.
Để phát huy được hiệu quả trong truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Một chiếc xe lăn có thể tự động di chuyển trên đường phố là hình ảnh không mới.
Thế nhưng, hầu hết những chiếc xe lăn này có giá không hề rẻ và chủ yếu là hàng nhập ngoại.
Không phải người khuyết tật nào cũng có thể mua được.
Để khắc phục điều này, tại Hà Nội, anh Đỗ Đại Dương.
Một người khuyết tật đã tự sáng chế ra một thiết bị chạy điện.
Có thể nối và kéo xe lăn di chuyển.
Đây là thiết bị đầu kéo cho xe lăn do anh Đỗ Đại Dương.
Một người khuyết tật ở Hà Nội nghiên cứu sáng chế ra.

Đi thể thao, nhất là đi thể thao thì từ nhà thi đấu đến chỗ sân, đến khách sạn, nhiều khi nó cũng quãng đường nó cũng không xa lắm, nó tầm một cây hơn cây số. Thế mà giờ gọi taxi là rất khó. Thế là cũng xuất phát từ đấy nên là tôi nghĩ ra cái để chế ra cái xe này để tự mình di chuyển.
4 năm trước, anh Dương đã bắt tay vào thực hiện thiết bị này.
Sau nhiều lần cải tiến, thiết bị đầu kéo của anh Dương hiện có 4 phiên bản nâng cấp.
Có thể tháo hay lắp với xe lăn rất dễ dàng trong vòng 5 giây.
Khi thiết bị được gắn vào, chiếc xe lăn sẽ có chức năng tương tự như một chiếc xe điện ba bánh.
Khiến người sử dụng có thể dễ dàng điều khiển với các chế độ di chuyển tiến lùi phù hợp.
Tăng giảm tốc độ theo ý muốn, đáp ứng nhu cầu và đảm bảo an toàn khi sử dụng.
Cái xe nạp cái đầu tiên bây giờ hiện tại vẫn đang đi là chạy được 4 năm rồi.
Từ 2014 đến bây giờ pin vẫn khỏe, vẫn chạy được quãng đường khoảng 40 km về một lần sạc.
Cái xe này thì cũng đã chạy các cái khung đường khác nhau, đường gồ ghề, đường lên dốc.
Đường lên dốc thì chạy thoải mái, lên đến đỉnh dốc.
Nói chung là dốc cao đi được hết, còn cái đường gồ ghề, ổ gà chắc là đi vẫn an toàn.
Hoặc là vỉa hè cao khoảng 20 phân là xe vẫn lên được, vẫn trèo.
Chung là cũng đi hết các địa hình rồi và thấy là cái độ an toàn rất cao, nó không bị lật.
Để vận hành, chỉ cần sạc điện cho thiết bị, mỗi lần sạc từ 4 tới 5 giờ đồng hồ.
Người sử dụng có thể di chuyển được quãng đường khoảng 40 km với tốc độ lên tới 30 km một giờ.
Ước tính giá thành của thiết bị hiện bằng một nửa so với thiết bị ngoại nhập.
Vì vậy, rất phù hợp.
Với điều kiện kinh tế của những người khuyết tật ở Việt Nam hiện nay.
Tôi cảm thấy là nó giải quyết được cái vấn đề đi lại, cái thứ trong công việc cũng như trong sinh hoạt cái thứ nó rất là tốt. Còn trước đây thì tôi cũng định có những cái hướng là mua cái xe ba bánh.
Kia ấy. Thế nhưng mà cái đó thì nó lại không tháo lắp dễ dàng các thứ. Mà đặc biệt là những người như chúng tôi. Đấy, thì là cái này nó là cái mà phải nói là nó giải quyết được. Thứ nhất là tháo lắp nó dễ dàng. Thứ hai là nó nhanh gọn tiện. Tôi cũng muốn cho những người cùng cảnh khuyết tật người ta biết đến cái đầu kéo xe lăn bằng điện.
Chạy bằng điện này và cũng muốn làm sao mà nhiều người biết và đặt để mà làm.
Để cho giá thành có thể rẻ nhất, vì đây cũng không phải tính chất là kinh doanh.
Mình cũng là người khuyết tật nên muốn anh em cùng cảnh để có thể có phương tiện.
Để đi lại và không phải nhờ vả người khác. Vì biết là trên thị trường cái xe đầu kéo này của nước ngoài.
Trước mà biết thì là rất đắt, thế nên là không phải người khuyết tật nào cũng có tiền để mua được.
Bây giờ cái muốn là sản xuất người khuyết tật tự làm ra và tự đi.
Nên người ta sẽ biết được là cái gì cần phải điều chỉnh như thế nào là nó hợp với cả người khuyết tật nhất.
Hiện tại, anh Dương đang lên kế hoạch để đăng ký bản quyền sáng chế cho thiết bị đầu kéo này.
Tìm kiếm đối tác để đưa thiết bị vào sản xuất đại trà.
Từ đó giảm thêm giá thành phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt thường ngày của người khuyết tật trong tương lai gần.
Mới đây, các nhà khoa học Italy đã phát triển được một mẫu robot mới.
Mô phỏng hình ảnh của nhân mã, một sinh vật thần thoại có nửa trên của người và nửa dưới của ngựa.
Robot này được kỳ vọng sẽ giúp con người có thêm sức mạnh ứng phó với các thảm họa.
Do có khả năng mang vác nặng.
Và di chuyển đến những khu vực địa hình nguy hiểm.
Con robot này có tên gọi Nhân mã Centauro.
Mang theo hy vọng của những người phát triển ra nó.
Rằng với sự linh hoạt và nhanh nhẹn của mình.
Một ngày nào đó, Centauro sẽ đóng vai trò quan trọng trong các chiến dịch ứng phó với các thảm họa.
Cao 1,5 m, nặng 93 kg, với thiết kế bốn chân vững chắc, đôi tay linh hoạt như con người.
Robot nhân mã Centauro được thiết kế để tồn tại trong những môi trường nhân tạo.
Và thực hiện những nhiệm vụ phức tạp thay thế con người.
Hệ thống chuyển động chân và bánh xe.
Giúp Centauro có thể hoạt động linh hoạt ngay cả trong những nơi có địa hình khó tiếp cận.
Phía trong đầu của Sentaro có gắn các camera cảm biến quan sát và một máy quét LiDAR.
Cho phép con robot này cảm nhận được môi trường xung quanh và chuyển thông tin về cho người vận hành.
Hiện Centaura được điều khiển từ xa.
Song các nhà nghiên cứu đang ấp ủ kế hoạch lắp đặt thêm bộ vi xử lý, cho phép robot này tự hoạt động độc lập.
Centara khi đó sẽ được thử nghiệm trong môi trường thực tế.
Như những tòa nhà bị phá hủy hay trong môi trường công nghiệp độc hại.
Mà con người không nên làm việc trong đó.
Được biết, dự án robot nhân mã Centauro do các nhà khoa học thuộc Viện Công nghệ Italy phát triển.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa cho biết họ muốn thiết lập một trạm kiên cố trên bề mặt của mặt trăng.
Nơi các phi hành gia sẽ định cư dài ngày để phục vụ các mục đích nghiên cứu.
Đây sẽ là nơi trung chuyển để con người có thể tới bề mặt của mặt trăng một cách thường xuyên.
NASA đang lên kế hoạch thiết lập một trạm không gian cỡ nhỏ trên quỹ đạo của mặt trăng trong vòng vài năm tới.
Cơ quan này tham vọng biến việc lên mặt trăng thành một lĩnh vực có thể kinh doanh thương mại.
Giống như cách họ từng làm với việc đưa hàng hóa và con người lên không gian thời gian qua.
Trong khi đó, Jim Bridenstine, một quan chức cấp cao của NASA cho biết.
Mỹ thậm chí sẽ thiết lập một trạm kiên cố trên bề mặt của mặt trăng để phục vụ các mục đích tương lai.
Chúng tôi đã từng đặt chân lên mặt trăng trước đây.
Và nếu quay trở lại, chúng tôi sẽ xây dựng một tòa nhà kiên cố trên đó.
Các tuyên bố đầy tham vọng của NASA.
Được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump từng nhấn mạnh về sự cần thiết nối lại các chuyến thám hiểm lên mặt trăng.
Vốn đã ngừng sau chuyến bay của phi thuyền Apollo 17 vào năm 1969.
Đầu năm 2018, chính phủ Mỹ đã quyết định phân bổ một khoản tiền khổng lồ cho NASA.
Tiến hành các chương trình không gian tầm thấp và thám hiểm mặt trăng.
NASA cùng một số tập đoàn tư nhân khác dự kiến vào năm 2019.
Sẽ gửi lên mặt trăng những công cụ khoa học tự động khác nhau.
Tự sản xuất các loại thực phẩm sạch để phục vụ cho nhu cầu của gia đình.
Hiện đang là trào lưu mới của các công dân thành thị.
Trước thực trạng vấn nạn mất an toàn vệ sinh thực phẩm hoành hành.
Trên thực tế, với điều kiện diện tích hạn hẹp của không gian nhà phố.
Các gia đình hầu như mới chỉ dừng lại ở mức nuôi trồng rau củ quả.
Tuy nhiên, với ý tưởng độc đáo mang tên Bicosystem Higgs 2.
Giờ đây, thậm chí cả dân thành phố cũng có thể tự nuôi ong lấy mật ngay trong chính ngôi nhà của mình.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống tuần này của chúng tôi.
Bicosystem Hex 2 có hình dạng lục giác mô phỏng các tầng ong.
Với khung bằng gỗ và đặc biệt là bề mặt kính.
Bạn có thể dễ dàng quan sát sự phát triển cũng như các hoạt động sống hết sức thú vị của đàn ong nhà mình.
Để vận hành Pico System Hex 2, người dùng chỉ việc gắn nó lên tường.
Kết nối chiếc tổ với không gian bên ngoài bằng một đường ống. Từ đó, những chú ong.
Tìm nơi trú ẩn sẽ tự động chui vào tổ.
Thông qua lối đi này. Beco System Hex 2 cũng được thiết kế để mang lại sự an toàn tuyệt đối cho con người trước những con ong nguy hiểm này.
Theo đó, khi đường ống chẳng may bị rơi khỏi tổ.
Một cửa sập sẽ đóng lại ngay lập tức để bầy ong không thể bay ra ngoài.
Phát minh độc đáo này sẽ giúp các hộ gia đình không có điều kiện vẫn có thể tự cung cấp nguồn mật ong sạch cho gia đình.
Vấn đề an toàn thực phẩm đang ngày càng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Bởi ngày càng có nhiều người bị chết hoặc bị nhiễm bệnh vì thực phẩm bẩn.
Vì thế, tự nuôi ong trong nhà để cung cấp mật cho gia đình bạn là mục tiêu lâu dài của chúng tôi.
Bên cạnh đó, khi đàn ong đã phát triển với số lượng lớn.
Người dùng có thể mua thêm một sản phẩm Bicosystem Hex 2 khác để kết nối với chiếc tổ cũ nhằm tăng thêm diện tích sống cho đàn ong.